Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái vừa có văn bản yêu cầu các doanh nghiệp phải dừng nuôi cá lồng trên hồ Thác Bà.
Năm đơn vị liên quan gồm công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Phú Hưng, hợp tác xã nuôi trồng thủy sản Hồ Thác Bà.
Hợp tác xã Dịch vụ Tổng hợp Vĩnh Kiên, Hợp tác xã Dịch vụ Tổng hợp và Nuôi trồng thủy sản.
Công ty cổ phần nghiên cứu ứng dụng dịch vụ khoa học T và T.
Lý do chính để Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái ra văn bản yêu cầu các doanh nghiệp phải dừng nuôi cá.
Là do chưa có hoặc đã có báo cáo tác động môi trường nhưng chưa được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Các doanh nghiệp này đều đã được cấp giấy chứng nhận đăng ký sản xuất kinh doanh nuôi cá lồng trên hồ Thác Bà.
Nhưng vẫn chưa hoàn thiện đầy đủ hồ sơ, trong đó báo cáo tác động môi trường đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt là quan trọng nhất.
Trước yêu cầu này, Ủy ban Nhân dân huyện Yên Bình, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Yên Bái.
Các đơn vị vi phạm kiến nghị các doanh nghiệp, hợp tác xã nuôi cá trên hồ Thác Bà đều là nuôi ở cuối nguồn nước.
Gần đập nhà máy thủy điện Thác Bà nên khó có thể nói là gây ô nhiễm.
Còn hồ sơ thủ tục của các đơn vị này chưa đầy đủ là do nhiều lý do như trước đây tỉnh chưa xây dựng được đơn giá cho thuê mặt nước.
Cũng như chưa có đánh giá tác động môi trường chung của hồ Thác Bà, nên doanh nghiệp hợp tác xã nuôi cá trên chưa thể hoàn thành đầy đủ thủ tục theo quy định ngay lúc đó được.
Trên thực tế, các đơn vị cũng đang gấp rút hoàn tất thủ tục theo quy định.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Yên Bái cho rằng trước đây đã được tỉnh khuyến khích kêu gọi đầu tư.
Vì vậy cũng không nên yêu cầu họ ngừng ngay việc nuôi cá mà nên cho các đơn vị này một khoảng thời gian nhất định.
Để họ hoàn thành các thủ tục còn thiếu theo yêu cầu của Ủy ban Nhân dân tỉnh.